Một cán bộ công an bị thương ở vai. Ngay sau đó, công an huyện Hàm Thuận Nam phối hợp với công an xã Hàm Mỹ đã bắt được đối tượng tổ chức đua xe trái phép là Lê Văn Nam và 9 đối tượng có liên quan.
Từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản nhưng không chí thú làm ăn mà lại ngựa quen đường cũ. Trần Văn Bắc trú tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa bị bắt giữ.
Trước đó, tổ công tác 151 Công an thành phố Hải Dương tuần tra kiểm soát tại khu vực đường Điện Biên Phủ, phường Cẩm Thượng.
Thì phát hiện Bắc đang điều khiển chiếc xe máy hiệu Jupiter có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Quá trình làm việc, Bắc khai chiếc xe máy trên vừa trộm cắp được tại huyện Nam Sách.
Đối tượng còn khai nhận trước đó có trộm một chiếc xe máy của người dân ở phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Ngày hôm nay, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy cơ sở làm ghế trên đường Chiến Lược, phường Bình Trị Đông, khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Khoảng 12 giờ cùng ngày, người dân phát hiện một cơ sở làm ghế trên đường chiến lược xảy ra cháy nên hô hoán.
Do khu vực này có nhiều vật liệu dễ cháy, ngọn lửa đã lan rộng và bùng phát dữ dội.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân đã điều động phương tiện đến hiện trường.
Sau nhiều giờ, công tác chữa cháy mới được hoàn tất. Thống kê ban đầu, phần lớn tài sản bên trong xưởng đã bị thiêu rụi.